Theo Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Hải Dương, 3 trong số 4 nạn nhân bị tai nạn lao động.
Tại công ty cổ phần thép Hòa Phát Hải Dương, huyện Kinh Môn, tỉnh Hải Dương đã tử vong.
Khoảng 9 giờ 30 phút ngày bảy tháng 5, tại vị trí lò thổi số 2 trong nhà máy luyện thép.
Thuộc công ty cổ phần thép Hòa Phát tỉnh Hải Dương đã xảy ra sự cố cháy khiến 4 công nhân.
Gồm Hứa Văn Tâm, Nguyễn Văn Tưởng, Bùi Văn Tung và Nguyễn Văn Tuyền đều là công nhân bị bỏng nhiệt.
Nguyên nhân bước đầu là do lò thổi số 2 của nhà máy đang trong quá trình dừng để sửa chữa, nâng cấp.
Thì xỉ hàn nóng rơi vào vỏ bao chứa các vật liệu chịu lửa gây cháy khiến 4 công nhân bị bỏng.